Từ những ngày đầu tháng 5 đến nay, người trồng ớt ở Lạng Sơn đang rất phấn khởi bởi mùa ớt năm nay được mùa, được giá.
Giá ớt tươi được bán cho tư thương thu mua tại ruộng giao động từ 50.000 đồng đến 75.000 đồng một kg, cao gấp 3 đến 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Giá ớt năm nay cao hơn hẳn những năm trước là do thị trường Trung Quốc đang tiêu thụ mạnh.
Hơn nữa vì năm ngoái giá ớt quá thấp nên năm nay không có nhiều người trồng ớt.
Hiện nay mới vào đầu vụ thu hái ớt, giá ớt lại cao nên bà con rất phấn khởi.
Đến nay, diện tích trồng ớt trên địa bàn tỉnh giao động từ 800 đến hơn 1.200 hectare, tập trung chủ yếu ở các huyện Chi Lăng, Cao Lộc, Lộc Bình.
Nhiều hộ nông dân những năm qua đã biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào trồng và chăm sóc ớt nên cây cho quả đều, đẹp, dễ bán hơn.
Cây ớt hiện trở thành cây chủ lực trong vụ sản xuất đông xuân, đem lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần xóa đói giảm nghèo ở các vùng nông thôn Lạng Sơn.